Tại xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, trong quá trình san đất để làm nhà, người dân đã phát hiện một chiếc trống đồng cổ có niên đại hàng nghìn năm tuổi và một số di vật như xương, rìu đồng.
Trước đó, trong quá trình san gạt đất làm nhà của gia đình bà Hoàng Thị Vắng tại thôn Tả Thàng, xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng, người dân đã phát hiện một chiếc trống đồng cổ và một số di vật.
Qua khảo sát, tổng thể trống đồng còn tương đối nguyên vẹn, có chiều cao 38 cm.
rộng đáy 67,5 cm, mặt trống có đường kính rộng 63 cm.
Theo đánh giá bước đầu của cơ quan chuyên môn, chiếc trống này là một cá thể trống đồng thuộc thời kỳ văn hóa Đông Sơn, cách đây 2.000 đến 2.500 năm.
Đây là một hiện vật rất có giá trị về nghiên cứu khoa học, lịch sử và văn hóa, góp phần vào việc khẳng định sự phát triển lâu đời của cư dân Lạc Việt ở vùng biên cương phía Bắc của Tổ quốc Việt Nam.